Thưa quý vị, dựa vào 5 chỉ số dự thảo hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Mà Bộ Y tế vừa công bố, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện thành phố đã qua đỉnh điểm của dịch.
Cũng như việc chống dịch đang ở mức độ hiệu quả rất tốt.
Để chuẩn bị cho việc mở cửa hoạt động ở trạng thái bình thường mới.
Tp hcm đã triển khai 22 đoàn kiểm tra đánh giá công tác phòng chống dịch tại từng quận quyện, phường xã.
Để ra soát từng chỉ tiêu để có kế hoạch thực hiện sau ngày 1 tháng 10.
Từ ngày 22 tháng 9 đến nay, thành phố mở đợt cao điểm xét nghiệm.
Tín hiệu đáng mừng là tỷ lệ dương tính giảm dần qua từng đợt, từ 0,4% xuống 0,2% trên toàn thành phố.
Hiện thành phố có 3.286 giường có hệ thống máy thở và các thiết bị y tế hiện đại.
Đảm bảo đủ để phục vụ công tác cứu chữa bệnh nhân covid mười chín.
Do tình hình bệnh đang được kiểm soát tốt, thành phố đang tính phương án đến cuối tháng 9.
Sẽ trở lại công năng của các bệnh viện ở vùng xanh là bệnh viện quận 7.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Củ Chi để điều trị bệnh nhân thông thường.
Các bệnh viện giã chiến thu dung cũng sẽ dần thu hẹp từ nay đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Để trả lại trường học cho các cơ sở giáo dục.
Ngành y tế sẽ cơ cấu lại mô hình điều trị ba tầng trong một bệnh viện dã chiến.
Và sẽ giữ lại các bệnh viện có gắn kết với trung tâm hồi sức.
Gồm bệnh viện giã chiến số 13, 14 và 16.
Thành phố Hồ Chí Minh đang gần đến ngày mở cửa để thực hiện trạng thái bình thường mới.
Các quận huyện đang thay đổi cách thức lấy mẫu xét nghiệm đến từng nhà.
Để phát kit test nhanh và hướng dẫn để người dân tự lấy mẫu.
Tránh tập trung đông người, giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Từ đó bảo vệ vùng xanh để sẵn sàng cho việc phục hồi kinh tế sau dịch.
Thực hiện các giải pháp thần tốc lấy mẫu xét nghiệm tại phường 5 quận Gò Vấp.
Lực lượng chức năng đi bộ vào từng con hẻm, đến gõ cửa từng nhà dân.
Để phát kit test covid mười chín và hướng dẫn để các thành viên trong gia đình.
Tự lấy mẫu tại nhà.
Việc thay đổi cách thức lấy mẫu như thế này, thay vì phải tập trung như trước đây.
Đã nhận được sự đồng tình từ người dân, tránh được các nguy cơ lây nhiễm chéo.
Lần đầu tiên mình test thì cũng nhờ mấy anh hướng dẫn.
Cũng có tìm hiểu sơ qua trên mạng.
Mình tự test cho người nhà của mình thì mình cảm thấy mình yên tâm.
Mình đỡ sợ lây lan nhiều hơn.
Hợp lý, có nghĩa là coi như là sàng lọc ra được là rất là hoan nghênh.
Coi như là dân cũng rất là hoan nghênh cái vấn đề test nhanh này.
Để sàng lọc tách ra khỏi cộng đồng.
Tại vì nghe nói cũng sắp mở cửa rồi thì nên tách ra.
Thì mình rất là hoan nghênh.
Tại các vùng đỏ, vùng cam, lực lượng chức năng sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn.
Cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Lặp lại sau 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong một tuần.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh.
Sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn cho mẫu đại diện hộ gia đình.
Ưu tiên chọn người chưa tiêm vaccine, người tiếp xúc với nhiều người khác.
Lặp lại sau 4 ngày, làm liên tục hai lần. Lúc đầu người ta nói là em không biết làm, nhưng mà sau khi hướng dẫn rồi thì đa số đều làm được. Như sáng giờ em hướng dẫn là có những người người ta lớn tuổi nhưng mà ta vẫn tự làm được luôn. Chỉ có điều là ta nhát tay thôi, chứ còn.
Có những người bạn mạnh dạn thì người ta có thể tự làm được, còn ai mà nhát tay thì sẽ nhờ người khác làm giùm mình. Khó khăn một cái là có nhiều người người ta có thái độ rất là khó chịu. Còn em thấy công việc này rất là có ý nghĩa.
Trên địa bàn phường 5 là phải lấy tổng cái mẫu là khoảng trên 51.000 mẫu.
Cho nên là cái việc này chúng tôi phải triển khai ngay.
Sáng, chiều, tối cũng phải tới những nhà của hộ dân để phát mẫu.
Que test để thử làm thần tốc như vậy để bóc tách được F0 ra khỏi cái cộng đồng.
Và cái nữa là quản lý được cái việc chăm sóc sức khỏe cho các cái.
Lấy mẫu, lấy kết quả ngay thì cũng là cử thêm người để phát thêm thuốc dành cho F0 tại cái điểm đó luôn.
Song song với thần tốc xét nghiệm, các quận quyện cũng đang đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đối với người trên mười.
tám tuổi, phấn đấu sớm đạt miễn dịch cộng đồng để sẵn sàng cho các hoạt động mở cửa.
Trên địa bàn phường 5 hôm nay là mũi 1 cũng gần đạt 100% rồi, khoảng 97 98% rồi.
Thì có một số hộ là do là qua cái bản khảo sát.
Tiêm đợt 1 thì phường 5 có làm một bạn khảo sát.
Thì có một số người vẫn còn cái tâm lý là chờ thuốc, cho nên là người ta không chịu tiêm luôn.
Thì phường cũng đang cố gắng vận động thuyết phục rồi nói về những cái an toàn khi tiêm vaccine cho các cái hộ dân này.
Thì song song đó thì quận cũng đang có kế hoạch là phủ mũi 2 vaccine trên địa bàn các phường.
Thì đối với các cái mũi tiêm Verocell của Sinopharm á.
Thì trên địa bàn phường cũng lại phủ cũng được khoảng trên.
Ngoài ra, để chuẩn bị cho giai đoạn bình thường mới, Sở Y tế Tp hcm cũng đã yêu cầu các địa phương giám sát thường xuyên việc xét nghiệm.
Tại các khu vực tập trung đông người như chợ, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trường học, sân bay, bến xe, bệnh viện, khu công nghiệp.
Các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Để thực hiện các hoạt động trên, Thành phố Hồ Chí Minh đã xin chính phủ hỗ trợ 5.000 nhân sự.
Đồng thời huy động lực lượng đoàn viên thanh niên tình nguyện.
Để tham gia vào đội hình lấy mẫu, cấp phát test xét nghiệm cho người dân từ nay đến hết ngày 30 tháng 9.
Với số lượng bổ sung là 1.000 người.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, dự kiến nhiều hoạt động kinh doanh sẽ được phép hoạt động trở lại.
Nhằm thực hiện mục tiêu an toàn để sản xuất và sản xuất phải an toàn.
Tp hcm sẽ cho phép một số loại hình kinh doanh dịch vụ được hoạt động.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, nhà hàng, quán ăn chỉ được bán hàng mang đi.
Trừ trường hợp địa điểm kinh doanh được cơ quan có thẩm quyền cho phép bán ăn uống tại chỗ.
Chợ đầu mối, chợ bán lẻ, chợ truyền thống được phép hoạt động.
Đặc biệt cơ sở kinh doanh các dịch vụ khác được hoạt động trở lại như cắt tóc gội đầu.
Các cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, tham quan du lịch hoạt động không quá 30% công suất.
Và điều kiện khách đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Những sự kiện biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao, thi đấu được phép tổ chức.
Nếu quy mô không quá 30% công suất và điều kiện 100% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Các hoạt động thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe hàng ngày của người dân được hoạt động dưới 10 người.
Người dân được tổ chức đám cưới dưới 10 người, tổ chức đám tang từ dưới 20 người cùng một thời điểm.
Có sự giám sát của nhân viên y tế địa phương.
Tp hcm sẽ phối hợp với các địa phương tổ chức việc đi lại cho các đối tượng ưu tiên.
Công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh, đồng thời kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Mở một số đường bay quốc tế và trong nước đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ở thời điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay, ngay cả những người bi quan nhất cũng khó tưởng tượng.
Rằng gần hết tháng 9, Việt Nam đã vượt 700.000 ca Covid-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, đợt dịch mới này ghi nhận.
Đến nay, thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị cho ngày mở cửa trở lại trạng thái bình thường mới.
Từ ngày 1 tháng 10. Hãy cùng nhìn lại 4 tháng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 6, dịch bắt đầu bùng phát tại tp hcm từ điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Đường Nguyễn Văn Công, quận Gò Vấp.
Ngày 31 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc quận 12.
Thực hiện chỉ thị 16.
Cuối tháng 7 và sang tháng 8, số ca Covid 19 tăng dần.
Ngày 24 tháng 7, cả nước đã ghi nhận xấp xỉ 8.000 ca một ngày.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh lên tới 5.400 ca, gây áp lực cực kỳ lớn lên hệ thống y tế.
Khu cách ly trở nên quá chật, nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Có những ngày, chỉ một khu cách ly tập trung đã ghi nhận.
Hàng trăm ca dương tính.
Thành phố Hồ Chí Minh gần như phải chạy đua thành lập bệnh viện dã chiến, trung tâm hồi sức.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 93 cơ sở tiếp nhận bệnh nhân Covid-19.
Với tổng số gần 65 giường bệnh.
Từ giờ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh quyết liệt thực hiện nguyên tắc.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Lực lượng công an, quân đội, y bác.

Khắp nơi được điều động chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để siết chặt thực hiện giãn cách xã hội, hỗ trợ nhu yếu phẩm cho nhân dân.
Và xây dựng vận hành các trạm y tế lưu động, hỗ trợ các bệnh viện điều trị COVID-19.
Từ ngày 21 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tiêm phủ vaccine.
Trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương.
Được chính phủ, Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine nhiều nhất.
Để từng bước mở cửa, thẻ xanh chính là từ khóa được nhắc đến khá nhiều trong thời gian gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó có chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Bốn tháng vừa qua là 4 tháng nhiều cảm xúc.
Ở đỉnh dịch, có những ngày ghi nhận 340 ca tử vong.
Nhiều ngày liên tục ghi nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh có trên 1.500 trẻ em mồ côi sau dịch.
Nhiều người mất việc làm, mất kế mưu sinh.
Bị ảnh hưởng tâm lý do giãn cách xã hội kéo dài.
Nhiều thời điểm, thành phố vốn sôi động nhất nước.
Nhưng người dân thiếu thực phẩm vì đứt gãy chuỗi cung ứng.
Thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị chú đáo, an toàn nhất cho ngày mở cửa.
Thực hiện trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.